Nhận thức vấn đề bình đẳng giới trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước vừa là mục tiêu, vừa là tiền đề, động lực để phụ nữ phát triển.
Trong những năm qua, Thị ủy Từ Sơn tỉnh Bắc Ninh luôn quan tâm đến vấn đề quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ nữ.
Chính vì vậy, công tác xây dựng đội ngũ cán bộ nữ ở địa phương đã có nhiều chuyển biến, vai trò của phụ nữ ngày càng được khẳng định trong hệ thống chính trị sở tại.
Chúng tôi vẫn tạo cái môi trường thuận lợi để cho cán bộ phụ nữ các cấp ở các ngành, các lĩnh vực được tham gia một cách bình đẳng. Từ đầu nhiệm kỳ, Thị ủy Từ Sơn đã có nghị quyết chuyên đề tập trung xây dựng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ nữ trong hệ thống chính trị từ cấp thị xã đến cơ sở.
Trong năm 2017, có trên 28.500 lượt cán bộ nữ được tập huấn, bồi dưỡng, nâng cao nhận thức chính trị và năng lực chuyên môn nghiệp vụ.
Quá trình đào tạo được tăng cường.
Với nhiều hình thức đa dạng, linh hoạt, phù hợp với thực tiễn của từng cơ sở. Thị ủy đã xây dựng cái chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 11 về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Ban tổ chức đã tham mưu cho Ban Thường vụ Thị ủy tổ chức quán triệt, phổ biến, triển khai sâu rộng trong các cấp ủy Đảng, chỉ đạo các tổ chức cơ sở Đảng xây dựng chương trình hành động.
Đồng chí Nguyễn Thị Hà được bầu giữ cương vị Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân phường Đình Bảng.
Thị xã Từ Sơn từ năm 2000.
Chị được đánh giá là cán bộ tiêu biểu ở cơ sở, khẳng định được năng lực trong điều hành, quản lý, xây dựng và tập hợp quần chúng, làm nòng cốt trong các phong trào ở địa phương.
Đình Bảng với 18.000 nhân khẩu là một trong những phường đã từng gặp rất nhiều khó khăn về công tác giải phóng mặt bằng và các vấn đề môi trường ở khu dân cư.
Song sự mềm mỏng vào cuộc của những cán bộ nữ như chị Hà đã góp phần giúp cấp ủy Đình Bảng giải quyết các vấn đề trên đúng chủ trương và thuận lòng dân.
Hiện phường là một trong những đơn vị dẫn đầu về việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tiếp xúc với cán bộ phụ nữ, về con gái thì bao giờ cũng dễ dàng hơn, dễ ăn dễ nói hơn mà tự do thoải mái.
Phụ nữ thì mình có cái gì mình nói ra hết, thoải mái nói. Nam giới thì phải e ngại hơn.
Trong hai nhiệm kỳ mình đã tham gia và đang tham gia, và trước nữa mình cũng đã là đại biểu Hội đồng nhân dân rất nhiều là khóa rồi.
Thì mình nhận thấy là.
Thị ủy Từ Sơn, đặc biệt là các đồng chí lãnh đạo ấy, và các ban ngành trên đấy là rất quan tâm đến đội ngũ lãnh đạo của các cấp xã phường là dưới cơ sở.
Các đồng chí cũng tạo điều kiện một thứ nhất là để được đào tạo về chuyên môn.
Thứ hai là cũng là tạo điều kiện về cơ cấu và tạo điều kiện về nguồn.
Chính vì vậy cũng tạo điều kiện rất là nhiều về cho cán bộ nữ của phường Đình Bảng cũng như là Đảng ủy và chính quyền phường Đình Bảng để hoàn thành nhiệm vụ.
Đào tạo, bồi dưỡng.
Rồi luân chuyển và đặc biệt là luôn rà soát cái quy hoạch của đội ngũ cán bộ nữ, để chúng tôi sử dụng.
Và thường xuyên là quan tâm tới đội ngũ cán bộ nữ về chế độ, rồi là các điều kiện khác, động viên kịp thời những cái khó khăn của hội phụ nữ các cấp mà đề xuất là chúng tôi rất là quan tâm.
Hiện nay ở Từ Sơn có 6 đồng chí.
Nữ giữ cương vị trưởng ngành, 19 nữ phó ngành.
Nhiệm kỳ 2015-2020, tỷ lệ nữ tham gia cấp ủy cấp thị xã ở Từ Sơn đạt 15%, tăng 4% so với nhiệm kỳ trước.
Tỷ lệ nữ tham gia Hội đồng nhân dân cấp thị xã đạt 34%, tăng 10%.
Cấp cơ sở đạt 25%, tăng 6% so với nhiệm kỳ trước.
Trong thời gian tới thì ban tổ chức tiếp tục tham mưu cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy Từ Sơn xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý nữ đáp ứng yêu cầu.
Đẩy mạnh vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, quan tâm tạo nguồn và đưa đi đào tạo cán bộ nữ trong diện quy hoạch.
Để từng bước nâng tỷ lệ cán bộ nữ tham gia cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Rà soát, bổ sung quy hoạch, chuẩn bị nguồn nhân sự nữ cho Đại hội Đảng các cấp trong nhiệm kỳ tới.
Sự tham gia của các cán bộ nữ trong bộ máy lãnh đạo, quản lý được coi là thước đo cơ bản về vai trò của phụ nữ trong nền chính trị hiện đại.
Các cấp ủy Từ Sơn đang tích cực thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để thúc đẩy sự phát triển của công tác cán bộ nữ.
Góp phần cổ vũ, khích lệ, tạo niềm tin và động lực cho cán bộ nữ cống hiến và phát huy năng lực của mình.